Ngày 10 tháng 2, tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa bắt tạm giam Nguyễn Hồng Thái, 27 tuổi, ngụ thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long để mở rộng điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, cách đây vừa tròn 4 tháng, vào ngày 9 tháng 1 năm 2017, Thái cùng một đối tượng khác lợi dụng đêm khuya, trời mưa nên đã dùng bình xịt hơi cay vào mặt chị Nguyễn Thị Mộng Huyền.
Ngụ huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, cướp xe máy và một túi xách, bên trong có nhiều tài sản có giá trị.
Với thủ đoạn tương tự, 3 ngày sau đó, Thái cùng đồng bọn tiếp tục xịt hơi cay vào một người phụ nữ đang điều khiển xe máy trên đường tuyến tránh thành phố Rạch Giá, cướp một xe máy.
Thái khai nhận xe máy và tài sản vừa cướp được, y cùng đồng bọn đã đem cầm cố cho một tiệm game bắn cá ớt thành phố Rạch Giá được trên 10 triệu đồng, sau đó chia nhau nướng vào game bắn cá và tiêu xài cá nhân.
Ngoài hai vụ cướp nói trên, bọn chúng còn cùng nhau thực hiện nhiều vụ cướp tài sản khác trên địa bàn tỉnh Kiên Giang. Hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.